Tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức công diễn miễn phí vở kịch.
Khoảng trời con gái để tri ân các liệt sĩ là thanh niên xung phong đã hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc.
Đây là một trong những hoạt động nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc.
Với thời lượng hơn 100 phút, Khoảng trời con gái đã lột tả một cách chân thực.
Và sinh động nhất về cuộc sống bình thường mà cao đẹp.
Trong chiến đấu gian khổ của các cô gái thanh niên xung phong tại ngã ba Đồng Lộc.
Nhiều chi tiết trong vở kịch đã để lại sự xúc động, ấn tượng mạnh cho người xem.
Tại đêm công diễn vở kịch, ban tổ chức đã trao tặng 10 suất quà tri ân gia đình các liệt sĩ thanh niên xung phong.
đã hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc và trao nhiều suất quà tri ân các cựu thanh niên xung phong.
Đã từng anh dũng chiến đấu tại chiến trường Đồng Lộc.
Sau đêm diễn tại thành phố Hà Tĩnh, vào tối ngày 12 tháng 7.
Vở kịch Khoảng trời con gái sẽ được công diễn miễn phí tại ngã ba Đồng Lộc.